Tại thành phố Đà Nẵng, hơn 1.000 vận động viên đã khởi động cho chuỗi chương trình.
Cộng đồng chạy vì tương lai nhằm gây quỹ học bổng cho trẻ em nghèo.
Mục tiêu của hoạt động này nhằm đóng góp cho sự phát triển của kinh tế đất nước.
Và mang lại giá trị cho cộng đồng.
Các vận động viên tham gia phải trải qua 5 phần thi: chạy bán chuyên nghiệp nam nữ.
Chạy tiếp sức gia đình, chạy phong trào nam nữ với tổng trị giá giải thưởng gần 70 triệu đồng.
Về tham gia chương trình này thì nó có ý nghĩa về xã hội, nó góp phần chạy, nó góp phần nó không có quan trọng về mặt bản thân.
Về cá nhân con người nhưng mà nó góp phần vào một cái gì đó về cho xã hội, cho cộng đồng.
Cộng đồng cùng góp phần chạy để vì tương lai, vì mọi người.
Mục đích đầu tiên đấy chính là có thể vận động cái sức mạnh tập thể để tất cả cùng nhau tham gia.
Đóng góp vào cái quỹ Ươm mầm ước mơ và lan tỏa yêu thương.
Để giúp đỡ cho các cháu có thể đến trường cho đến hết năm lớp thứ 12.
Giống như là quỹ hiện nay thì có đang tài trợ cho khoảng 89 cháu.
Thì đối với cái quy mô lần này thì dự kiến là sẽ huy động được khoảng tầm 4 tỷ đồng.
Tại sự kiện lần này, quỹ học bổng Ươm mầm ước mơ của SeABank cùng các mạnh thường quân.
Đã trao 40 suất học bổng khuyến học cho các em học sinh giỏi có hoàn cảnh khó khăn thuộc 4 tỉnh, thành phố.
Đến khi hoàn thành chương trình Trung học phổ thông quốc gia.
Qua những hoạt động có ý nghĩa thiết thực trong chuỗi giải chạy.
Vì cộng đồng năm nay, quỹ Ươm mầm ước mơ sẽ tiếp tục tìm kiếm và hỗ trợ thêm nhiều trường hợp trẻ em nghèo hiếu học.
Để các em tiếp tục được bay cao, bay xa hơn nữa giấc mơ được đến trường.